Hội Phụ nữ Công an tỉnh Đồng Nai vừa tiếp nhận hơn 2,5 tấn vải thiều Bắc Giang.
Và đây là chuyến vải đầu tiên nằm trong chương trình hỗ trợ tiêu thụ nông sản cho bà con.
Ở vùng bị ảnh hưởng dịch Covid-19 của phụ nữ công an tỉnh.
Với mong muốn góp phần chia sẻ khó khăn với nông dân tỉnh Bắc Giang.
Trước tình hình dịch bệnh Covid 19 đang diễn biến phức tạp.
Trước đó, Hội Phụ nữ Công an tỉnh đã vận động cán bộ hội viên tham gia hưởng ứng chương trình.
Nâng niu giá trị nông sản Việt, kết nối nông sản san sẻ yêu thương vượt qua đại dịch.
Những ngày qua, Hội Phụ nữ Công an tỉnh thường xuyên nhận được tin báo đơn hàng mới.
Từ các cơ sở hội cũng như trong toàn lực lượng công an tỉnh.
Trên cơ sở đăng ký của các cơ sở hội, Hội Phụ nữ Công an tỉnh hỗ trợ tiêu thụ hơn 2,5 tấn vải.
Cho nông dân Bắc Giang, đây là một trong những chương trình ý nghĩa nhân văn kịp thời.
Và đúng đắn của phụ nữ công an tỉnh Đồng Nai.
Qua đó giúp người dân trồng vải vượt qua khó khăn do ảnh hưởng của dịch bệnh.
Đồng thời hướng đến đảm bảo mục tiêu kép vừa phục hồi và phát triển kinh tế xã hội, vừa phòng chống dịch bệnh.